Thời gian qua, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 25 ca ngộ độc rượu methanol, trong đó 3 bệnh nhân đã tử vong, 4 bệnh nhân hiện đang được điều trị.
Trước thực trạng này, từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, toàn thành phố sẽ ra quân đồng loạt tổng rà soát, kiểm tra các cơ sở sản xuất, kinh doanh, tiêu thụ rượu.
Từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, lực lượng chức năng tại Hà Nội sẽ kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu ở các cửa hàng, nhà hàng, quán nước, bất kể ngày đêm.
Qua kiểm tra, nếu phát hiện cơ sở bán rượu không rõ nguồn gốc, nhãn mác, cơ quan chức năng phải tịch thu hết, gửi mẫu về Sở Y tế để kiểm nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Y tế, Sở Công Thương xây dựng dự thảo chế tài quản lý rượu trên địa bàn, trình lãnh đạo thành phố trước ngày 31 tháng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội tổ chức điều tra, làm rõ những trường hợp tử vong do ngộ độc rượu trong thời gian qua, đồng thời kết hợp tuyên truyền vận động, ngăn chặn việc sản xuất kinh doanh rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong nửa tháng qua, các đoàn liên ngành từ thành phố đến quận huyện đã kiểm tra gần 1.600 cơ sở, niêm phong gần 20.000 lít rượu.
Ngoài ra, trong 3 tuần qua tại Hà Nội cũng đã ghi nhận 27 ca ngộ độc rượu chứa cồn công nghiệp methanol, trong đó có 3 người tử vong.